Kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức chương trình gặp gỡ, đối thoại với cán bộ hội.
Hội viên phụ nữ thành phố năm 2017.
Dự buổi gặp gỡ có 130 đại biểu đại diện Hội Phụ nữ các cấp trên địa bàn thành phố.
Đại biểu đã trình bày nhiều ý kiến tâm huyết, tập trung vào những vấn đề đặt ra trong thực tiễn.
Thực hiện chương trình thí điểm thành phố an toàn, thân thiện với phụ nữ và trẻ em gái hiện nay.
Như thực trạng nạn bạo lực gia đình hay giải quyết những bất cập hạn chế.
Về chế độ chăm sóc y tế, giáo dục, sức khỏe đối với phụ nữ trẻ em.
Tại buổi gặp gỡ, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh khẳng định mục tiêu cuối cùng hướng đến xây dựng.
Thành phố an toàn thân thiện là khi thực hiện tốt nhiều vấn đề có giá trị tốt đẹp.
Đối với người dân nói chung và phụ nữ trẻ em nói riêng.
Mong muốn phụ nữ thành phố tiếp tục phát huy truyền thống năng động trí tuệ.
Trung hậu đảm đang, chủ động học tập, nghiên cứu, trở thành người phụ nữ có tri thức.
Trình độ, năng lực, đóng góp vào việc xây dựng thành phố có chất lượng sống tốt.
Văn minh, hiện đại, nghĩa tình theo tinh thần nghị quyết Đại hội Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10 đề ra.